Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, từ đầu năm đến nay, tổng lượng mưa trên toàn quốc phổ biến ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm.
Hiện nay mực nước tại nhiều hồ chứa lớn ở mức rất thấp, một số hồ chứa lớn lượng nước trữ trong các hồ chứa thiếu hụt từ vài chục đến hàng trăm triệu mét khối.
Cá biệt hồ Bản Vẽ của tỉnh Nghệ An thiếu hụt tới 389 triệu mét khối.
Trước thực trạng trên, thì Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi tới các tỉnh, thành phố và các bộ ngành liên quan về việc chủ động triển khai các biện pháp cấp bách ứng phó với nguy cơ nắng nóng, hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng và chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chủ động chỉ đạo triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn, không để thiếu nước cho sinh hoạt, thủy điện và ảnh hưởng tới sản xuất.
Nhất là đối với các lĩnh vực trọng yếu.
Trong đó yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam rà soát phương án sản xuất điện trong bối cảnh xảy ra thiếu nước tại các hồ thủy điện để có phương án chủ động đảm bảo cung ứng điện cho sản xuất, sinh hoạt của nhân dân, tăng cường sử dụng các nguồn điện ưu tiên dành cho nước của các hồ thủy điện phục vụ phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, phối hợp với các cơ quan truyền thông làm tốt công tác phổ biến, tuyên truyền ý thức sử dụng tiết kiệm điện, đặc biệt là trong các tháng cao điểm nắng nóng.
Đề xuất vận hành linh hoạt các hồ chứa thủy điện lớn gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường thẩm định, trình cấp thẩm quyền xem xét, quyết định nhằm khai thác hiệu quả, tiết kiệm nguồn nước.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã tiến hành thu thập tài liệu để xử lý hành vi xả nước thải chưa qua xử lý ra môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn Quebec Vina, xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, công an thị xã Phú Mỹ phát hiện khu vực suối Giao Kèo đoạn qua đập Ba Cửa.
Có sủi bọt trắng bất thường nên đã truy nguồn để xác minh.
Qua đó phát hiện tại khu vực vườn tràm số 2 của công ty trách nhiệm hữu hạn Kbet Vina có dòng nước màu vàng đục, bốc mùi hôi chảy thẳng ra cống thoát nước mưa của công ty này.
Dò theo đường nước, lực lượng công an phát hiện một máy bơm đang hoạt động bơm nước từ hồ nước dỉ chưa qua xử lý bơm vào vườn tràm số 1.
Từ đây lại bơm tiếp vào vườn tràm số 2 theo rãnh nước xả xuống cống thoát nước mưa chảy ra suối Giao Kèo.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an thị xã Phú Mỹ đã phối hợp với các lực lượng chức năng lập biên bản hiện trường, lấy mẫu nước thải để phân tích.
Đồng thời làm việc với những người có liên quan để củng cố tài liệu, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đã phối hợp cùng các ngành chức năng tổ chức tiêu hủy số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật có chứa chất cấm không được sử dụng tại Việt Nam.
Trước sự chứng kiến của các sở ngành, Công an tỉnh An Giang tổ chức tiêu hủy hơn 6.100 chai và 60 can, 200 gói thuốc bảo vệ thực vật, các loại có chứa chất cấm sử dụng tại Việt Nam.
Đây là số thuốc bảo vệ thực vật trong hai vụ vi phạm hành chính không xác định được người vi phạm do tổ liên ngành phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.